Chiến tranh đã lùi xa, nhưng cho đến nay, vết thương của chiến tranh vẫn ám ảnh biết bao số phận.
Thảm họa da cam dioxin đã để lại những hậu quả khôn lường tới sức khỏe của nhiều thế hệ người Việt.
Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam là những hành động đang được các cấp chính quyền cũng như người dân tỉnh Điện Biên quan tâm thực hiện.
Hôm nay, căn nhà ông Đàm Đình Khôi trở nên vui vẻ hơn nhờ được các chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự thành phố Điện Biên Phủ tới thăm hỏi, tặng quà.
Đồng thời, các chiến sĩ dân quân tự vệ đã cùng nhau giúp gia đình ông dọn dẹp khuôn viên vườn nhà.
Ông vốn là một người lính, nhưng không may nhiễm chất độc da cam dioxin khi tham gia chiến đấu tại chiến trường miền Nam.
ông vốn là một người lính nhưng không may nhiễm chất độc gia cam điều sinh khi tham gia chiến đấu tại chiến trường miền nam

Với diện tích đất nông nghiệp sẵn có, ông đã đào ao thả cá, trồng rau và cây ăn quả cho năng suất cao.
Nhờ đó, ông đã xây dựng nhà cửa khang trang, tiện nghi.
Qua quá trình như thế là được tôi luyện trong quân đội, khi mà trở về đời thường cùng với anh em đồng đội.
Thế là phấn đấu tham gia công tác xã hội, thế là ngoài ra là làm ăn kinh tế, vườn trồng rau.
Hiện nay toàn tỉnh Điện Biên còn 257 trường hợp bị nhiễm chất độc da cam dioxin.
Trong đó có 220 trường hợp tham gia chiến đấu trực tiếp và 37 trường hợp là thế hệ thứ hai.
Những năm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam tỉnh đã cùng chính quyền cơ sở quan tâm.
Đối với các nạn nhân chất độc da cam bằng việc xây nhà tỉnh nghĩa, sửa chữa nhà rột nát, thăm hỏi, tặng quà.
Đặc biệt là các chương trình hỗ trợ vay vốn phát triển kinh tế.
Nhiều hội viên vươn lên thoát nghèo, trở thành khá giả. Bây giờ cho đến năm 2019 thì cũng đang tiến hành kêu gọi, thì bước đầu thì cũng được các ngành, các cấp, các nhà hảo.
Tâm cũng đã chung tay góp sức chia sẻ cái nỗi đau da cam, cũng đã từng bước được giảm bớt được cái khó khăn cho anh em. Trong thời gian tới, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Điện Biên.
Tiếp tục có nhiều hoạt động cụ thể hơn nữa để huy động mọi tiềm năng.
Nguồn lực của xã hội, tranh thủ tấm lòng hảo tâm của tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Giúp đỡ nhiều hơn cho các gia đình hội viên nạn nhân chất độc da cam dioxin.